Phước Chiến là xã miền núi đặc biệt khó khăn ở huyện Thuận Bắc, tỉnh Ninh Thuận.
Trong kháng chiến, đồng bào Rackline nơi đây luôn một lòng theo Đảng, theo Bác Hồ, góp sức đấu tranh bảo vệ quê hương.
Hôm nay với quyết tâm tự lực vươn lên thoát nghèo, phong trào thi đua lao động sản xuất giỏi ngày càng lan tỏa và đạt được nhiều kết quả tích cực.
Nhờ đó thì đời sống của đồng bào Rackline ngày càng được cải thiện nhiều hơn.
Năm nay đã hơn 70 tuổi, ông Chama Lé Biên luôn được bà con xem là tấm gương để học tập về việc nỗ lực trong lao động sản xuất để thoát nghèo.
Cách đây gần chục năm, ông Biên là người đầu tiên ở xã Phước Chiến thực hiện mô hình trồng cây ăn trái kết hợp với chăn nuôi.
Nhiều loại cây trồng mới như cà phê, mít, tiêu, thơm trên diện tích đất 6 sào của gia đình ông Biên đã dần thích ứng với biến đổi khí hậu và đem lại thu nhập cao.
Còn cái nước non bây giờ thoải mái rồi.
Là có cái ống ngầm trong này này.
Ống nhựa ngầm dưới đất á.
Coi xong tưới.
Còn sau này nếu có kết quả là thì mình làm cái hệ thống tưới, tưới phun ra.
Bây giờ mình cái đó mà chưa có vốn.
Những kinh nghiệm trong phát triển mô hình cây ăn trái của ông Biên chủ yếu là từ tìm hiểu qua sách báo và tích cực tham gia các lớp tập huấn do địa phương tổ chức.
Theo ông Biên, cây cà phê là cây trồng mới.
Vì vậy, muốn làm hiệu quả.
Phải kiên trì chăm sóc. Bác Biên là đã cái tuổi cao, sức yếu, mà cái kinh nghiệm của chú mà chịu khó làm thấy cũng có hiệu quả các loại cây trồng.
Trên cái 6.000 mét vuông đất này, như cây mít, cây chuối, rồi cây tiêu, cây cà phê, cây điều. Về cái nghe chú báo cáo là chỉ cái điều là có cái đầu ra rồi, sản lượng cũng khá.
Một cây trên 20 ký, giá bây giờ là 30.000 một ký.
Nói chung là cái hiệu quả đầu ra thấy tốt rồi.
Mà trước hết tôi thấy là chú làm như thế là hết sức là vui mừng.
Ngoài việc phát triển mô hình trồng cây ăn trái, đồng bào Rackline ở Phước Chiến còn tích cực chuyển đổi sang trồng mía trên vùng đất gò đồi.
Đây là vụ thứ hai.
Ông Ca Tơ Nhí trồng 5 xào mía.
Khi tham gia mô hình, ông Nhí được địa phương hỗ trợ giống.
Tư, chi phí làm đất và được cán bộ kỹ thuật bám ruộng, hướng dẫn từng khâu trong suốt quá trình phát triển của cây mía.
Năm trước thì trồng cũng cây mía mà cũng được giá súc.
Mà năm do cái mía nó nắng quá mấy năm trước á, năm nay thì trồng cái mía năm nay là cái có thể năm nay thì chắc năm nay cũng được 10, 15, 16 tấn thôi, không cỡ đó thôi.
Mỗi hectare mía trồng có thể cho thu hoạch bình quân 50 tấn mía cây.
Chất lượng đạt 10 chữ đường.
Sau khi trừ chi phí, bà con lãi hơn 15 triệu đồng một hectare.
Nhờ chuyển đổi sang trồng mía nguyên liệu mà nhiều bà con Rackline, xã Phước Chiến có thu nhập ổn định từ 30 đến 40 triệu đồng một năm.
Từ những thành quả có được như hôm nay, đồng bào Rackline ở Phước Chiến tiếp tục phát huy nội lực và sẽ có những bước đi phù hợp hơn nữa trong tương lai.